Chiến dịch chống ùn tắc giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh kéo dài 45 ngày vừa kết thúc.
Tình hình giao thông đã phần nào được cải thiện, tác động đến ý thức và tạo thói quen chấp hành pháp luật cho người tham gia giao thông.
7 điểm được chọn để ra quân chiến dịch kéo giảm ùn tắc từ đầu tháng 4 năm 2019 gồm:
Đoạn Tôn Đức Thắng, Nguyễn Hữu Cảnh, Nguyễn Bỉnh Khiêm, giao lộ Cộng Hòa, Hoàng Hoa Thám.
Xô Viết Nghệ Tĩnh từ đường Bạch Đằng đến ngã năm Đài Liệt Sĩ.
Đoạn Dương Bá Trạc qua khu vực cầu Kênh Sáng, đoạn Trường Chinh từ đường Âu Cơ đến Tân Kỳ Tân Quý.
Giao lộ Vĩnh Lộc Nguyễn Thị Tú.
Tại mỗi điểm có trên 10 người là thanh tra giao thông, công an phường phối hợp điều tiết giao thông.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đặt thêm hệ thống biển báo, hướng dẫn tăng cường thêm thanh niên xung phong để điều tiết giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lưu lượng xe di chuyển nhiều nên tình trạng kẹt xe là khó tránh khỏi.
Hiện giải pháp dùng sức người phân luồng, phân tuyến, điều hòa giao thông vẫn là chủ yếu vì chưa thể áp dụng được công nghệ.
Thời gian tới, Thanh tra Sở Giao thông thành phố tiếp tục phối hợp cảnh sát giao thông.
Tiến hành làm ổn định giao thông tại các điểm ùn tắc, trong đó chú trọng tuyên truyền ý thức chấp hành giao thông cho người dân.